Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm xuất nhập cảnh. Thông tin đáng chú ý liên quan đến vụ việc bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ hành hạ dẫn đến tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh. Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định đưa vụ án ra xét xử công khai vào 8 giờ ngày 21 tháng 7 tới đây. Bị cáo Nguyễn Võ
Trang quê Gia Lai bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố về các tội giết người và hành hạ người khác.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái, chú quận 1 tp Hồ Chí Minh là người tình của Trang, cha ruột của bé gái.
Bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Ngày 27 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh quyết định xét xử kín vụ án.
Tuy nhiên, gia đình cháu bé, các luật sư bào chữa tham gia bảo vệ quyền và lợi ích cho nạn nhân.
Cũng như dư luận cho rằng việc xử kín là không cần thiết.
Phải xử công khai nhằm mục đích răn đe và phòng ngừa tội phạm nói chung.
Đối tượng Nguyễn Quốc Bình trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang chuẩn bị giao ma túy tại đường Đặng Thai Mai.
Thuộc khu phố 5 phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ trong túi quần của Bình 210 viên thuốc lắc.
Và khoảng 210 gram ma túy loại ketamin.
Bình khai nhận đã mua số ma túy trên tại thành phố Biên Hòa rồi thuê xe ra Phan Thiết để tiêu thụ.
Trong lúc chở khách đến để giao ma túy thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng cắt trộm dây cáp liên tiếp.
Trong hai ngày 9 và 10 tháng 7 tại khu vực ga quốc tế đường sắt Đồng Đăng.
Vụ việc trên đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc lưu thông tàu giữa ga quốc tế đường sắt Đồng Đăng.
Với ga Bằng Tường Trung Quốc.
Đối tượng là Chu Văn Ngân, chú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Ngày 9 tháng 7, Ngân lên thị trấn Đồng Đăng tìm mua ma túy nhưng không được.
Khi qua khu vực ga quốc tế Đồng Đăng, lợi dụng trời đêm tối, Ngân đã cắt trộm dây cáp.
Và mang đi bán cho một người phụ nữ nhặt phế liệu được 500 đồng.
Đến dạng sáng ngày hôm sau, Ngân lại tiếp tục cắt trộm dây cáp tại khu vực trên để mang đi bán.
Hiện công an huyện Cao Lộc đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sáng nay trên cao tốc Nội Bài Lào Cai đoạn qua địa phận huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Vào trưa ngày hôm nay tại km 139+900 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Khi tài xế xe đầu kéo 24H 00459.
Đang đỗ tại làn rừng khẩn cấp theo hướng Lào Cai Nội Bài để xuống kiểm tra xe.
Thì bị xe tải mang biển kiểm soát 24H 00351 do Trần Văn Toàn, chú Lào Cai điều khiển chạy cùng chiều đâm trúng.
Nạn nhân đã bị cuốn vào gầm xe tải và kéo lê khoảng 30 mét trên đường và tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng công an cùng các đơn vị chức năng đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Phân luồng giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Sáng nay trên cao tốc Nội Bài Lào Cai đoạn qua địa phận huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Vào trưa ngày hôm nay tại km 139 900 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Khi tài xế xe đầu kéo 24H 00459 đang đỗ tại làn rừng khẩn cấp theo hướng Lào Cai Nội Bài để xuống kiểm tra xe.
Thì bị xe tải mang biển kiểm soát 24H 00351 do Trần Văn Toàn, chú Lào Cai điều khiển chạy cùng chiều đâm trúng.
Nạn nhân đã bị cuốn vào gầm xe tải và kéo lê khoảng 30 mét trên đường và tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng công an cùng các đơn vị chức năng đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Phân luồng giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ việc.